Tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán pháo nổ trái phép. Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu đã bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô tại ấp Cây Xoài, xã Tân An.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ Bạo là đồng bọt với Kiện.
Làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường, tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng để đem đi tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau chia làm nhiều mũi đã bao vây và triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại phần đất chống thuộc ấp Quảng Phú, xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng liền tháo chạy, tuy nhiên 17 đối tượng liên quan đến tụ điểm đá gà ăn tiền đã bị tạm giữ.
Kiểm tra tại hiện trường và xung quanh khu vực, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 4 cặp cựa, 8 con gà, một cân đồng hồ, khoảng 7 triệu đồng.
Năm xe máy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, tụ điểm đá gà trên do một đối tượng trú tại xã Tân Hưng Tây tổ chức.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 10 phút tối ngày hôm qua, xe khách do tài xế Lâm Quang Tuân trú ở Quảng Ngãi điều khiển chở 39 người từ Quảng Ngãi đi Hà Nội.
Khi đến địa điểm trên thì đã xảy ra va chạm với ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 74A.
Vụ tai nạn đã khiến xe ô tô khách lao xuống ruộng ven đường và lật nghiêng, 5 người bị thương, nhiều người bị xây sát nhẹ, trong đó có nhiều trẻ em.
Xe ô tô con bị hư hỏng trước cửa bên lái.
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng và một số người dân đã khẩn trương đưa người ra khỏi xe, một số người bị thương đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu.